Vai trò tiên phong, nòng cốt trong chuyển đổi số quốc gia, mỗi cán bộ chiến sĩ công an thực sự trở thành một chiến sĩ xung kích trên mặt trận chuyển đổi số quốc gia, góp phần tô thắm thêm truyền thống anh hùng vì nước quên thân, vì dân phục vụ. Ba sĩ quan công an Việt Nam đầu tiên đã lên đường làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, trao quyết định cho ba sĩ quan.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Đây là dấu mốc quan trọng, là điểm sáng nổi bật trong hoạt động đối ngoại an ninh.
Khẳng định nhất quán quan điểm Việt Nam là bạn, đối tác tin cậy và thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 10.
Bộ trưởng Tô Lâm dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an chính thức thăm nước Cộng hòa Cuba.
Hội đàm với Bộ Nội vụ Cuba, hai bên cam kết tăng cường hợp tác an ninh, hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Góp phần bảo vệ an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Sơ kết 5 năm thực hiện các quy định của Ban Bí thư về chức năng nhiệm vụ của các loại hình tổ chức cơ sở Đảng trong Công an Nhân dân.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu thời gian tới, các cấp ủy tiếp tục rà soát, kiện toàn các tổ chức cơ sở Đảng, xây dựng và triển khai.
Thực hiện hiệu quả mô hình Đảng bộ cơ sở 4 tốt, hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị, chất lượng sinh hoạt tốt, đoàn kết kỷ luật tốt, cán bộ đảng viên tốt.
Tối ngày 12 tháng 10, Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 chính thức khai mạc tại Cần Thơ.
Chúc mừng các đại biểu về dự liên hoan.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định đây là dịp để đội ngũ phóng viên, biên tập viên báo chí trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Gặp gỡ, trao đổi kinh nghiệm, nâng cao kỹ năng, kiến thức, nghiệp vụ làm truyền hình phát thanh, góp phần tạo động lực thi đua sáng tạo tác phẩm.
Phục vụ hiệu quả công tác tuyên truyền về nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đánh giá cao kết quả công tác phòng chống tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm tín dụng đen của công an các đơn vị địa phương trong thời gian qua.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an lưu ý cần đi vào từng lĩnh vực, đối tượng tội phạm cụ thể, nghiêm túc nhìn lại để có giải pháp phòng ngừa, đấu tranh phù hợp.
Thời gian tới cần áp dụng công nghệ dữ liệu kết nối của đề án 06 trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Kiểm tra công tác bảo đảm an ninh an toàn khu vực trung tâm chính trị Ba Đình.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá cao những phương án bảo vệ đã được Bộ Tư lệnh Cảnh vệ phối hợp cùng các đơn vị của Bộ Quốc phòng và 4 văn phòng Trung ương triển khai.
Đề nghị các đơn vị chủ động xây dựng phương án bảo vệ ở mức cao hơn nữa, tuyệt đối không được chủ quan và không cho phép được mắc bất kỳ khuyết điểm nào.
từ ngày mười năm tháng mười đến ngày mười năm tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi

Tổng rà soát, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với 100% cơ sở thuộc diện quản lý phòng cháy chữa cháy trên phạm vi cả nước.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu tất cả những tồn tại vi phạm phải được kiến nghị và bắt buộc khắc phục theo hướng rõ trách nhiệm, đúng thẩm quyền.
Xử phạt triệt để, kết hợp tuyên truyền, bảo đảm chủ động trong mọi tình huống cháy nổ có thể xảy ra.
Thưa quý vị và các bạn, sau 5 ngày diễn ra, Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2022 đã chính thức khép lại vào tối ngày hôm nay 16 tháng 10 tại Hội trường Đại học Cần Thơ, thành phố Cần Thơ.
Với thông điệp phải thay đổi, phải thích ứng, Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 13 đã có nhiều đổi mới sáng tạo, phù hợp với xu thế truyền thông hiện đại, đáp ứng yêu cầu trong tiến trình chuyển đổi số quốc gia, góp phần thực hiện hiệu quả nghị quyết.
12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phát biểu tại lễ bế mạc, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, trưởng ban tổ chức Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 cho biết các tác phẩm dự thi dù ở bất cứ thể loại nào cũng bám sát hiện thực cuộc sống và nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an, phản ánh.

điều bốn của bộ chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh chính quy tình nguyện hiện đại đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới

Sau khi pháp lệnh xử phạt vi phạm hành chính đối với hành vi cản trở hoạt động tố tụng được thông qua, trong đó quy định ghi âm, ghi hình tại phiên tòa nếu không được sự đồng ý của chủ tọa sẽ bị xử phạt.
Tổ chức khủng bố Việt Tân đăng tải luận điệu tự do báo chí đang bị bóp nghẹt ở Việt Nam.
Một số trang tin thiếu thiện chí với Việt Nam như RFA, VOA, Chân Trời Mới Media tiếp tục xuyên tạc, bóp méo nội dung pháp lệnh nhằm hướng lái dư luận theo chiều hướng tiêu cực. Tự do nào thì tự do, vẫn phải bảo vệ cái quyền con người, cái nhân phẩm con người và bảo vệ những cái giá trị thiêng liêng của Tổ quốc.